Quá trình này. Công nghệ này hiện đang được sử dụng khá phổ biến tại các quốc gia phát triển, có khả năng xác định hoặc xác nhận một người từ hình ảnh kỹ thuật số được lấy mẫu trước đó hoặc từ một khung hình trong một nguồn video khác.
Tại nhiều quốc gia phát triển, công nghệ nhận dạng khuôn mặt ngày càng được ứng dụng rộng rãi vào cuộc sống.
Tại Mỹ mới đây, những chiếc máy nhận diện khuôn mặt hiện đại đã vừa được đưa vào ứng dụng tại sân bay quốc tế Miami.
Theo đó, hành khách đến sân bay này sẽ làm thủ tục theo cách mới.
Cụ thể, công đoạn xác minh thông tin sẽ được thực hiện qua thiết bị nhận diện khuôn mặt, so sánh người thật với hình ảnh trong cơ sở dữ liệu của cảng hàng không, cho phép xác định danh tính người đi một cách nhanh chóng.
Trước đây thì hầu hết chúng tôi thực hiện công việc bằng tay, giờ thì công nghệ tăng năng suất lên rất nhiều.
Chỉ cần trả lời vài câu hỏi thôi, thủ tục rất đơn giản.
Tương tự tại Đức vào cuối năm 2017 vừa qua, cảnh sát nước này đã tiến hành lắp đặt camera áp dụng công nghệ nhận diện khuôn mặt tại sân bay Berlin.
Để giúp phát hiện các đối tượng nằm trong danh sách bị theo dõi và tình nghi khủng bố.
Sân bay Changi của Singapore cũng áp dụng công nghệ này tại ga mới được khánh thành vào cuối tháng 10 năm 2015.
Australia cũng đang đầu tư mạnh cho công nghệ nhận dạng khuôn mặt tại tất cả các sân bay quốc tế của nước này.
Không đâu xa, ngay tại nước láng giềng Trung Quốc, công nghệ nhận dạng khuôn mặt cũng được ứng dụng vào các mục đích an ninh để phát hiện các tội phạm tình nghi.
Bên cạnh đó, các công ty công nghệ và doanh nghiệp lớn của Trung Quốc cũng áp dụng công nghệ này trong bán lẻ.
Du lịch và ngành ngân hàng.
Mặc dù nhiều người dân bày tỏ sự lo ngại về việc bảo vệ quyền riêng tư.
Nhưng việc áp dụng rộng rãi công nghệ nhận dạng bằng khuôn mặt vẫn ngày càng lan rộng tới nhiều lĩnh vực trong cuộc sống.
Trong khi người ta vẫn chưa rõ liệu công nghệ này sẽ mở rộng tới các hoạt động thương mại khác hay không.
Nhưng xu hướng phát triển hiện nay cho thấy nhu cầu về việc sử dụng công nghệ này sẽ tăng dần theo thời gian.
Thưa quý vị, tại Việt Nam, dù khá mới mẻ nhưng các kỹ sư trong nước.
Thậm chí ngay cả các bạn sinh viên khi còn đang ngồi trên ghế nhà trường đã dần bắt kịp với xu hướng nghiên cứu công nghệ nhận diện khuôn mặt.
Phát hiện khuôn mặt trong một bức ảnh để đưa ra các nhận định về độ tuổi, giới tính, cảm xúc, xác thực khuôn mặt.
Tra cứu thông tin từ bức ảnh đầu vào để đưa ra các thông tin về người đó như tên, tuổi, sở thích, thông tin cá nhân.
Đó là ba vấn đề mà hệ thống nhận diện khuôn mặt BKFace.
Có khả năng giải quyết.
Phẩm của em sử dụng kỹ thuật học sâu trong trí tuệ nhân tạo. Kỹ thuật này hiện nay đang là kỹ thuật tốt nhất về xử lý ảnh trong xử lý ảnh. Và cụ thể là nhóm em sử dụng một phép ánh xạ không gian 128 chiều, tức là mỗi bức ảnh sẽ được đưa vào không gian này sẽ đều thành một vector 128 chiều. Từ đó thì ở đó mà các bức ảnh của cùng một người sẽ được ánh xạ gần nhau hơn, còn hai người khác nhau thì sẽ thành những ảnh xa nhau hơn. Từ đó thì chúng em sử dụng khoảng cách giữa các ảnh để có thể phân biệt được hai hai bức ảnh này của cùng một người hay không.
Nhóm tác giả cho biết, hệ thống nhận diện khuôn mặt do nhóm nghiên cứu, chế tạo có thể ứng dụng trong nhiều lĩnh vực thực tế như.
Nhận diện gương mặt để kiểm soát người ra vào, xây dựng thông tin khách hàng để chăm sóc khách hàng tốt hơn, hỗ trợ an ninh để nhận diện kẻ khả nghi.
Hệ thống BKFace sẽ mất khoảng.
Đến 15 giây để chụp lại những cái khuôn mặt, tất cả các góc cạnh của khuôn mặt.
Sau đó thì hệ thống sẽ chỉ mất 1 giây để trả lời xem đó là ai.
Ví dụ như một doanh nghiệp đã hướng cho bọn em sử dụng sản phẩm ở trung tâm thương mại AEON Mall.
Để họ có thể giám sát được thông tin của khách hàng ra vào, đếm số lượng khách hàng vào mỗi ngày.
Hơn nữa thì xa hơn nữa thì BKFace có thể áp dụng được ở các sân bay, cửa khẩu để giúp nhận diện được những cái tội phạm, những cái kẻ tình nghi.
Nếu mà có được sự hợp tác của các cơ quan nhà nước. Là BKFace thì được nhóm chúng em chú trọng đến sử dụng những cái kỹ thuật tốt nhất hiện nay trong trí tuệ nhân tạo và đặc biệt là nhóm em có.

Được biết sản phẩm này đã đoạt giải nhất cuộc thi sáng tạo trẻ Bách khoa 2015.
Và ứng dụng nhận diện cảm xúc của sản phẩm cũng được trình bày.
Tại Hội nghị Khoa học Công nghệ Quốc tế về Công nghệ Thông tin và Truyền thông SOETC 17.

Tăng độ chính xác trong thực tế lên. Trước đây cũng có một số doanh nghiệp mà cũng đề nghị để hợp tác phát triển tiếp sản phẩm. Tuy nhiên là vì chúng em tham gia cuộc thi và được sự bảo trợ, tài trợ của nhà trường, cho nên chúng em vẫn đang tiếp tục phát triển theo hướng của nhà trường. Cũng đã tiếp tục nỗ lực để hoàn thiện sản phẩm. Tuy nhiên, để có thể là hoàn thiện và thương mại hóa sản phẩm thì cũng có một số khó khăn nhất định. Thứ nhất là về mặt.
nếu mà có được sự hợp tác của các cơ quan nhận diện

Là tham gia dập lửa chữa cháy rừng.
Trong phần tiếp theo của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về sáng chế độc đáo này.
Đây là chiếc máy bay trực thăng tự chế của ông Lê Văn Thỏa ở huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Chiếc trực thăng có chiều dài 3,5 m, cao 2,7 m, trong đó phần rộng nhất là 2,2 m.
Khung vỏ máy bay được uốn hàn bằng sắt và tôn, theo tính toán của ông Thỏa.
Khi vận hành, máy bay có thể bay ở độ cao 300 mét trong vòng 5 giờ liên tục.
Với vận tốc đạt 100 km trên giờ.
Chở được một người và 200 kg trên một lần vận chuyển.
Lĩnh vực về đam mê về ngành cơ khí nhưng mà lại có cái khoái, lại thích là khám phá về cái khoảng không.
Chinh phục bầu trời, muốn được công việc nó nhiều hữu ích hơn.
Cụ thể như máy bay này tôi cơ khí nhân đội chúng tôi chế ra là nó có hai tính năng.
Là muốn đang được để phục vụ cho ngành phun thuốc trừ sâu và cứu hỏa.
Nó rất hữu ích mang lại cho.
Cho nông dân là nếu như các cánh đồng cam màu lớn hoặc cánh mía hoặc là cánh đồng lúa lớn.
Thì sẽ gắn thêm cái hệ thống phun thuốc trừ sâu vào để cho nó giảm độc.
Khi người mang vác cái bình phun thuốc trừ sâu lên lưng thì rất là độc hại.
Theo ông Thỏa, bộ phận quan trọng nhất để chiếc trực thăng có thể cất cánh.
Là tổ hợp chi tiết ruột xoắn của đầm dùi thông qua hệ thống bánh răng giảm tốc trên đỉnh cánh.
Được biết, để làm ra chiếc máy bay này.
Ông Thỏa đã tự bỏ tiền túi ra để.
Mua chiếc xe Toyota loại 4 chỗ hết niên hạn sử dụng.
Lấy động cơ của xe này chế thành động cơ máy bay.
Còn bánh máy bay là ba chiếc bánh mới của chiếc xe máy Attila.
Các bộ phận khác như phanh, hệ thống lái cánh đuôi.
Bộ phận điều khiển cánh nâng trên, đồng hồ công tơ mét, đèn, gương, ghế ngồi.
Bánh lái, đuôi máy bay, hầu hết được ông tìm kiếm, mua lại từ các cửa hàng đồng nát.
Có những phụ kiện không mua được thì ông tự mầy mò chế tác.
Tất cả các cái máy bay chúng tôi chỉ.
Làm ra thì tận dụng các cái sắt thép phế thải và có một số sắt thép mới thôi.
Còn lại đa số là dùng các cái vật liệu phế thải thu gom của đồng nát về lắp ráp nên.
Sau khi đã hoàn thiện sản phẩm, ông Thỏa đã tiến hành chạy thử.
Kết quả thử nghiệm chưa được như mong muốn do còn một số chi tiết chưa đạt yêu cầu.
Thất bại này không làm ông nản trí.
Ông cho biết sẽ tiếp tục nghiên cứu để hoàn thiện sản phẩm.
Ngoài chiếc trực thăng tự chế, được biết ông Thỏa còn là một nhà.
Sáng chế có tiếng trong vùng với hàng loạt những máy móc hữu dụng ở tỉnh.
Như máy tiện đá, máy bối rèn, máy cắt đá bằng dây, máy roi lỗ di động.
Phục vụ cho hầu hết các cơ sở khai thác đá, cơ sở chế tạo máy móc trong và ngoài tỉnh.
Anh Thỏa thì xuất thân từ một cái con người là mới học hết lớp 7.
Nhưng mà với cái niềm đam mê thì anh đã có rất nhiều cái hăng say trong nghiên cứu.
Thời gian ban đầu thì cũng rất là vất vả.
Cái việc hăng say nghiên cứu nó ảnh hưởng đến gia đình, con cái.
Nhưng mà từ niềm đam mê, anh đã bứt phá lên và anh đã giải quyết được.
Công ăn việc làm, về kinh tế cho gia đình, về công ăn việc làm cho công nhân.
Để hoàn thành chiếc máy bay này, ông Thỏa đã phải bỏ ra chi phí 120 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi nói về tính thực tế của nó, ông Thỏa cho biết trước hết là để thỏa mãn niềm đam mê của mình.
Sau nữa là mong nó có thể áp dụng vào thực tế để phục vụ cho những công việc thiết thực.
Và Dubai cũng là mảnh đất đặt mục tiêu sẽ triển khai hệ thống Hyperloop vào thực tế đầu tiên trên thế giới.
Trong sự kiện tuần lễ sáng chế ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE diễn ra mới đây.
Công ty Virgin Hyperloop One đã công bố đề xuất triển khai dự án sử dụng công nghệ tàu siêu tốc Hyperloop.
Nhằm nối liền Dubai với Abu Dhabi.
Hyperloop đang được ví như một thứ máy bay trên bộ với vận tốc 1.200 km trên giờ.
Hyperloop có thể lao đi như một quả tên lửa với tốc độ gần đạt mức siêu thanh.
Đối với tôi, con tàu này thực sự đáng kinh ngạc.
Giờ đây, nó sẽ thay đổi hoàn toàn quan niệm của chúng ta về khoảng cách.
Nó sẽ giúp những doanh nhân như tôi di chuyển giữa các thành phố nhanh hơn và thuận tiện hơn.
Công ty Virgin Hyperloop One cho biết con tàu của họ được thiết kế để đạt tốc độ 1.200 km trên giờ.
Mỗi khoang tàu có thể chở 10 hành khách.
Theo nghiên cứu sơ bộ, với thời gian chỉ mất 12 phút cho mỗi chuyến từ Dubai đến Abu Dhabi hay ngược lại.
Thì mỗi giờ có thể vận chuyển 10.000 hành khách.
Hệ thống Hyperloop đáp ứng hoàn hảo mục tiêu chuyển 25% phương tiện giao thông trong nước thành không người lái vào năm 2030 của RTA.
Nếu mọi việc thuận lợi, công ty sẽ đưa ba hệ thống Hyperloop khác vào hoạt động năm 2025.
Với ý tưởng đưa con người đi lại trong một hệ thống ống với tốc độ hơn 700 dặm một giờ, tương đương với 1.120 km trên giờ.
Hyperloop đã phát triển một cách nhanh chóng nhờ vào sự ủng hộ của các nhà phát minh và các nhà đầu tư.
Chúng tôi đang nghiên cứu ở giai đoạn tiền khả thi để chuẩn bị bước sang giai đoạn triển khai.
Chúng tôi nghĩ rằng dự án này sẽ phục vụ tất cả mọi người, không chỉ giới quý tộc.
Đây là phương thức vận chuyển mới, có thể nhanh gấp 3 lần hoặc 4 lần so với tàu siêu tốc.
tính về chi phí so với các phương tiện hiện tại chúng ta cũng phải tính đến lợi ích gấp bốn lần mà hyperloop mang lại bao gồm cả tốc độ và sự thuận tiện
Mang lại, bao gồm cả tốc độ và sự thuận tiện.
Trong khi vẫn còn nhiều lý do để hoài nghi về tương lai của vận tải này.
Các kế hoạch cho Hyperloop và các công ty ủng hộ nó đang tiến tới mục tiêu đưa đường hầm đầu tiên vào hoạt động.
Nhưng Hyperloop là gì? Tại sao Elon Musk lại ủng hộ ý tưởng này?
Và ai là những công ty đang thúc đẩy công nghệ này đi lên phía trước?
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Hyperloop là một hệ thống vận tải được dự định sẽ sử dụng các khoang hoặc thùng chứa di chuyển.
Với tốc độ cao thông qua các đường ống gần như là chân không.
Đường hầm dùng cho Hyperloop sẽ được xây dựng ở trên cao hoặc dưới mặt đất.
Với đường kính chỉ khoảng 3 mét, tốn ít diện tích hơn rất nhiều so với đường ray hay đường bộ thông thường.
Nhiều thiết kế hiện đại đang phát triển tính năng khiến các khoang tàu có thể tự khởi hành với chu kỳ 20 giây.
Ngoài ra cũng có các thiết kế đưa tính năng thân thiện với môi trường lên hàng đầu.
Cấp năng lượng cho các máy bơm áp suất bằng các loại năng lượng sạch như năng lượng mặt trời.
Ý tưởng di chuyển bằng các đường ống chân không đã tồn tại từ cách đây hơn 100 năm.
Trên thực tế, một số đường sắt ngầm đầu tiên ở Anh chạy bằng hệ thống áp suất không khí.
Nhưng ý tưởng hiện tại cho Hyperloop xuất phát từ Elon Musk.
Ông chủ của PayPal, Tesla và SpaceX vào năm 2000.
Phát biểu tại một sự kiện ở California.
Ông đã đề xuất một hệ thống vận tải không bị ảnh hưởng bởi các yếu tố thời tiết.
Đi được với tốc độ nhanh gấp đôi các máy bay dân dụng và tiêu thụ điện năng thấp hơn.
Từ giai đoạn đầu, Hyperloop đã trở thành một dự án mã nguồn mở.
SpaceX của Elon Musk có thể được sử dụng để nghiên cứu và tài trợ cho các ý tưởng.
Nhưng họ sẽ không trực tiếp tạo ra hệ thống Hyperloop đầu tiên.
Công việc đó sẽ được giao cho các nhà đầu tư tư nhân và các doanh nhân giàu có.
Năm 2014, Elon Musk hợp tác cùng doanh nhân Dick Anbon.
Đây là công ty vận tải sẽ thiết kế và vận hành hệ thống Hyperloop đầu tiên.
Theo đó, Hyperloop Transportation Technologies.
Cho xây dựng một đường ống dài 8 km, thiết kế ống phóng và tàu chở khách đang được phát triển.
Dự án bắt đầu triển khai xây dựng từ đầu năm 2000.
Các hoạt động chạy thử nghiệm sẽ bắt đầu từ cuối năm 2018.
Nếu thử nghiệm thành công, các dự án trên thực tế sẽ được triển khai trước năm 2020.
Chúng tôi rất tự tin rằng sẽ bắt đầu xây dựng hệ thống này.
Ở một nơi nào đó trên thế giới vào năm hai nghìn.
Những thử nghiệm sẽ được thực hiện trong vòng 2 năm.
và đưa vào vận hành thực tế vào năm hai nghìn hai
2021. Chúng tôi đang bàn bạc vị trí lắp đặt ở Bắc Âu, UAE hoặc Mỹ.
Tôi vẫn chưa thể khẳng định vị trí đầu tiên được lắp đặt hệ thống này.
Chuyên gia này cũng nêu ý kiến nếu Hyperloop có trạm cuối.
Tại khu vực ngoại thành các thành phố lớn sẽ giảm chi phí xây dựng đáng kể.
Hyperloop có lợi thế so với máy bay ở những chặng ngắn.
Bởi thời gian bay chỉ chiếm một phần khá nhỏ trong tổng thời gian đi lại.
Vì những thủ tục phức tạp tại sân bay.
Hiện hệ thống vẫn đang trong quá trình nghiên cứu và phát triển.
Trong vài năm tới, tôi tin tưởng rằng hệ thống sẽ đủ chín muồi.
Để chúng tôi đánh giá về tính khả thi tại Dubai.
Với lợi thế rõ ràng của Hyperloop mà không phương tiện nào trên trái đất hiện nay có được.
Việc xây dựng hệ thống giao thông này trong tương lai sẽ là điều hiển nhiên.
Vấn đề bây giờ cần tính là bài toán kinh tế, làm thế nào để thu lợi nhuận.
Khi chi phí xây dựng ban đầu quá cao.
Hẹn gặp lại quý vị vào chương trình sau với nội dung Công nghệ.
Nhận diện khuôn mặt và những ứng dụng. Xin kính chào và hẹn gặp lại.